Lúc này cơ quan điều tra đã phải dùng đến chó nghiệp vụ để truy tìm nguồn hơi của hai vợ chồng Triệu Văn Hải.
Bên cạnh đó, tại hiện trường tồn tại rất nhiều vết máu ở trong nhà và ngoài cửa.
Các điều tra viên đã ra giả thuyết đây có phải là máu của nạn nhân hay là máu của nghi phạm.
Cũng có thể là của nhóm đối tượng gây án.
Tuy nhiên, việc truy tìm đã gặp phải khó khăn rất lớn.
các điều tra viên đã ra giả thuyết đây có phải là máu của nạn nhân hay là máu của nghĩa phạm
Cháu cũng đã truy tìm theo những.
Tuy nhiên do cái thời điểm đó thì trời mưa dẫn đến rằng chất lượng của cái việc truy tìm nó cũng không đạt được cao.
Nguồn hơi nhờ chó nghiệp vụ xác minh đã không có tiến triển.
Do vậy mà bước đầu các điều tra viên tỏa đi xung quanh hiện trường.
Nhằm thu thập tin tức từ những người dân sống xung quanh khu vực lân cận.
Để tìm hiểu thêm một số thông tin có thể có giá trị.
Nếu ai đó nhìn thấy sự xuất hiện của người lạ.
Nào lai vãng gần hiện trường trong thời gian trước và sau khi xảy ra vụ án.
Hay có thấy vợ chồng Triệu Văn Hải và Đặng Thị Hiếu xảy ra cái cọ.
Vật lộn hay không.
Trong khi một mặt vừa tìm kiếm tung tích hai vợ chồng Hải và Hiếu.
Thì lực lượng công an tiếp tục giả soát, xác minh các mối quan hệ của người mất tích.
Xem có mâu thuẫn với ai trong quá trình sinh hoạt, công tác tại cơ quan.
Hoặc gia đình có mâu thuẫn với ai trong quá trình làm ăn buôn bán hay không.
Trong quá trình điều tra, ban chuyên án sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Sàng lọc truy kết các đối tượng có dấu hiệu khả nghi trên địa bàn.
Từ các đối tượng đã có tiền án tiền sự đến các đối tượng tù mới được tha về địa phương.
Hoặc những đối tượng nghiện ma túy, trộm cắp, cướp giật tài sản cũng được đưa vào tầm ngắm.
Bên cạnh đó hàng chục trinh sát, điều tra viên đã phải xuống các cơ sở để thu thập thông tin.
Sàng lọc những nam giới có độ tuổi từ 20 đến 50 tuổi sinh sống trên địa bàn thành phố Cao Bằng.
Thậm chí mở rộng diện tìm kiếm sang cả những huyện lân cận.
Bằng các biện pháp kiểm tra, đăng ký tạm trú tạm vắng tại địa phương.
Song kết quả vẫn không khả quan hơn.
Hoàn toàn chẳng còn lấy bất cứ một thông tin nào hé lộ về đặc điểm nhận dạng đối tượng.
Tất cả các mối quan hệ, các số điện thoại đều gọi nhưng mà không thấy hai người này có ai thưa máy cả.
Trong nhà có hai cái xe thì không thấy cái xe máy nào hết.
Thế thì đặt ra những giả thiết điều tra thì phải nói là cũng khá mông lung.
Chưa biết có phải giết người hay không.
Thế thì khi mà khám nghiệm hiện trường xong ấy thì chúng tôi về là đề nghị báo cáo ban giám đốc.
Trên địa bàn tỉnh Cao Bằng là chưa xảy ra cái vụ án như thế này bao giờ.
Bởi vì rằng là người bị hại, nạn nhân cũng không thấy, thủ phạm cũng không thấy.
Thế chúng tôi đặt giả thiết ra đây một cái tính chất.
Một cái vụ việc, vụ án rất là đặc biệt nghiêm trọng.
Do vậy là tôi đã tiến hành là chỉ đạo lập chuyên án để đấu tranh.
Với quyết tâm phải phá cho bằng được vụ trọng án trong thời gian sớm nhất.
Ban chuyên án đã nhanh chóng được thành lập.
Vì theo kinh nghiệm phá án, càng để lâu, đối tượng có thể sẽ càng lần trốn tại địa phương khác.
Hoặc bỏ trốn sang bên kia biên giới.
Thì lúc đó sẽ rất khó cho công tác điều tra và truy bắt hung thủ.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã đặt ra giả thiết là hung thủ phải là người quen biết với gia đình nạn nhân.
Có khả năng ghen tuông tình ái hoặc nợ nần tiền bạc không trả rồi dẫn đến giết người cướp tài sản.
Cũng có thể là đối tượng đã theo dõi cả hai vợ chồng một thời gian.
Thấy cơ hội xuất hiện rồi ra tay sát hại cướp tài sản.
Đối tượng có thể từ 1 đến 2 tên trở lên và có sự am hiểu nhất định về địa bàn.
Theo phán đoán của ban chuyên án, nạn nhân đã bị sát hại, được đối tượng đưa đi chỗ khác nhằm đánh lạc hướng cơ quan công an.
Việc này đòi hỏi cán bộ điều tra trinh sát phải thật tỉ mỉ, khám xét từ những dấu vết nhỏ nhất.
Từ đó đưa ra nhận định đúng hướng để nhận chân dung tội phạm, diễn biến và động cơ gây án.
Bàn chuyên án đã đặt ra rất nhiều giả thuyết trái chiều.
Và tiến hành các phương pháp loại trừ.
Trinh sát chúng tôi cũng họp và cũng đưa ra ba nhận định là.
Thứ nhất là có thể là vợ chồng Hải với Hiếu là bị kẻ gian đột nhập vào.
Và sau đó gây án, bỏ trốn và phi tang hai vợ chồng, xác hai vợ chồng.
Hướng thứ hai nữa là có thể là Hải với Hiếu có nhiều mối quan hệ phức tạp ngoài xã hội.
Làm ăn thua lỗ, nợ nần, lô đề cờ bạc, tệ nạn xã hội.
Sau đấy dẫn đến cái việc là dựng hiện trường giả để cùng nhau bỏ trốn.
Cái hướng thứ ba nữa là giả thuyết thứ ba là hai vợ chồng đều xảy ra mâu thuẫn.
Và một trong hai người đấy đã thực hiện hành vi giết vợ hoặc chồng để phi tang.
Thế thì ngay sau khi những cái thông tin đấy.
Chúng tôi báo cáo ngay khẩn trương cho ban chuyên án về những thông tin tài liệu trinh sát chúng tôi thu thập được.
Nhưng quan trọng hơn cả là hai chiếc xe máy Way Alpha màu xanh tím than mang biển kiểm soát 11U1.
Và chiếc xe màu xanh ngọc mang biển kiểm soát 11U1 01266 của vợ chồng Hải Hiếu đang ở đâu.
Bị tiêu thụ nơi khác hay vẫn còn nằm trên địa bàn tỉnh Cao Bằng.
Và đây chính là manh mối nhằm hé lộ danh tính hung thủ.
Rất nhiều mũi trinh sát đã được tung ra.
Vì vậy mà tất cả các điểm cầm cố, cho vay, mua bán xe máy cũ mới tại khu vực thành phố Cao Bằng.
Và một số tỉnh thành lân cận đều đã được các trinh sát ra soát, ra soát đi ra soát lại.
Và loại khỏi diện nghi vấn khi có những căn cứ xác đáng.
Chúng tôi cử trinh sát xác minh nhanh thì cũng xác định được rằng là vào thời điểm vào ngày 16 tháng 7 âm lịch.
Tức là sau rằm, Hải có cầm cố một chiếc xe máy, xe quay.
Chiếc xe đó thì cầm cố tại một hiệu cầm đồ với một số tiền nhất định là khoảng hơn 1 triệu.
Và chúng tôi xác định được cái đó thì xác định rằng đó là xe của Hải với số tiền là 1.600.000.
Là số tiền cầm cố.
Và bên chủ cầm đồ cũng cung cấp lại với tôi rằng là Hải nói rằng là 1-2 ngày sau Hải sẽ trả.
Nhưng tuy nhiên là sau đó không thấy.
Một chiếc xe Way Alpha mà Hải thường sử dụng để đi làm đã được xác minh.
Còn chiếc xe còn lại hiện đang ở đâu?
Cũng bị Hải cầm cắm ở tiệm cầm đồ nào đó.
Hay bị hung thủ mang đi tẩu tán.
Giữa lúc hung thủ vẫn còn là một ẩn súng thì một tổ trinh sát có nhiệm vụ xin trích xuất camera.
Từ ngày 30 tháng 8 đến ngày 31 tháng 8 năm 2000.
Trước cửa nhà của nhà dân dọc tuyến đường di chuyển từ hiện trường vụ án.
Hướng ra một số tỉnh lân cận.
Thậm chí phong tỏa các cửa khẩu qua biên giới.
Các tuyến đường từ thành phố Cao Bằng và các huyện cũng được các lực lượng công an phối hợp.
Với biên phòng và các đơn vị chức năng tiến hành.
Nhưng việc tìm kiếm hai vợ chồng Hải Hiếu và chiếc xe máy Way Alpha màu xanh ngọc.
Mà biển kiểm soát 11U1 01266 cũng không có gì khả quan.
Không nản chí, các điều tra viên quay ngược lại khu vực các tiệm cầm đồ.
Ở các tỉnh lân cận như Hà Giang, Lạng Sơn, Bắc Cạn.
Thì tại một hiệu cầm đồ thuộc phường Nguyễn Thị Minh Khai, thành phố Bắc Kạn.
Một thông tin quý giá được hé mở.
Qua thông tin trinh sát thì có một nhân chứng.
Đi một chiếc xe máy màu xanh, quay xanh ngọc.
Có biển kiểm soát như trên về hướng Bắc Kạn.
Từ đó chúng tôi kết hợp với công an tỉnh bạn.
Nhờ các bạn tỉnh bạn là nhờ truy tìm giúp cái xe có những đặc điểm nêu trên.
Cho đến ngày mùng 1 2 9 thì chúng tôi xác định được rằng chiếc xe đó được cầm cố.
Tại một hiệu cầm đồ thuộc tỉnh Bắc Kạn.
Chủ cầm đồ xác định rằng là đó là một người nam giới.
Khi đến quần áo không có áo mưa, ướt.
Tuy nhiên là không nhớ rõ mặt.
Tuy nhiên chủ hiệu đồ xác định rằng có một nam giới đi đến.
Và đặt cầm cố tài sản với cái số tiền là 16 triệu như vậy.
Rồi sau đó anh ta bỏ đi không rõ.
Về hỏi đặc điểm thì nhớ.
Chủ cầm đồ người ta nhớ rằng là nam giới, tóc cắt ngắn.
Có một đặc điểm khá rõ là cái nồng nặc mùi rượu.
Xác định tình tiết vô cùng quan trọng.
Ngay lập tức.
Ban chuyên án tiến hành khoanh vùng đối tượng.
Nghi vấn qua lời miêu tả của chủ tiệm cầm đồ.
Như vậy là bước đầu đã có được căn cứ xác định.
Người nam giới có liên quan đến cái chết của nạn nhân.
Nhưng nếu Hải và Hiếu bị sát hại.
Thì xác của họ ở đâu?
Các điều tra viên đặt ra nhận định đối tượng có thể đã phi tang.
Hay giấu xác vào bụi rậm.
Hoặc những nơi hoang vắng như nghĩa trang, đồi núi.
Nơi vắng người qua lại.
Chôn hoặc thải xuống sông, suối.
Một mũi trinh sát đã được cử đi làm việc.
Với một số người dân sống quanh khu vực nghĩa trang.
Tuy nhiên, họ đều được xác nhận trong giai đoạn này.
Không có ai đưa thi thể mới đến chôn.
Một mũi trinh sát khác kết hợp với công an thành phố.
Đi cano dọc theo bờ sông Bằng.
Vì có khả năng nghi phạm sau khi ra tay sát hại.
Đã tìm cách phi tang xác nạn nhân xuống sông.
Nhằm gây khó khăn trong công tác điều tra phá án.
Theo hướng giả thuyết thứ nhất, tức là.
Có thể có việc đối tượng bên ngoài.
Vào sát hại cả hai vợ chồng.
Rồi sau đó phi tang.
Và viết thư để lại nhằm tạo hiện trường giả.
Thì chúng tôi tiến hành cái điều tra này thì.
Kết quả chúng tôi kiểm tra xác định.
Trong các mối quan hệ xã hội của Hải và Hiếu.
Thì cũng chưa có cái mối quan hệ nào liên quan đến nợ nần.
Cũng như tình ái mà để đạt được cái việc đối tượng bên ngoài.
Căn nguyên ở chỗ rằng là.
Chúng tôi rà soát tất cả các quan hệ của Hải và Hiếu.
Tại địa bàn thành phố Cao Bằng nói chung.
và toàn tỉnh cao bằng nói riêng
Trong đó có quê hương của Hải và Hiếu.
Thì xác định là cái nợ nần của Hải và Hiếu.
Không là căn cứ hoặc là không dẫn cái việc.
Có thể đối tượng nước ngoài ra tay sát hại.
Do đó chúng tôi chuyển sang hướng thứ hai.
Hướng thứ hai là cả hai vợ chồng.
Có vay nợ bên ngoài và tạo hiện trường giả để bỏ trốn.
Nhưng ban chuyên án bước đầu xác minh cho thấy.
Trước khi mất tích, Hải và Hiếu có biểu hiện bình thường.
Không có mâu thuẫn với gia đình hay mâu thuẫn với ai.
Khả năng Hải và Hiếu bỏ nhà đi.
Hoặc ngụy tạo hiện trường giả.
Vì khoản nợ được các điều tra viên xem xét lại.
Suy ra từ hiện trường vụ án.
Các điều tra viên đã đưa ra nhận định.
Thứ nhất là tại hiện trường những vết máu đó là máu người.
Và với số lượng máu tồn tại quá nhiều như vậy.
Để mà tạo hiện trường giả bỏ trốn do mắc nợ.
Thì khó có khả năng.
Và thực ra qua điều tra tất cả.
Các mối quan hệ nợ nần bên ngoài của hai vợ chồng.
Thì không có cấn nợ nào mà đạt đến mức độ.
Phải ra tay sát hại như vậy.
Chúng tôi chuyển tập trung sang thứ ba.
Là cái hướng vợ giết chồng, chồng giết vợ.
Và có hai cái nhận định.
Thực ra mà nói là khi thu thập cái tài liệu ban đầu.
Thì biết rằng là Hải đã từng có một đời vợ.
Và rằng nữa là trong quá trình sinh sống với người vợ cả.
Thì Hải thường xuyên có vấn đề bạo hành gia đình.
Đánh đập vợ con cái.
Dẫn đến năm 2016 là Hải ly hôn.
Cá tính của anh này là rất vũ phu.
Cuộc sống phải nói là khi đi làm thì bình thường.
Nhưng khi về nhà thì có những cái nó rất là lập dị.
Thường xuyên là dùng vũ lực để đánh đập vợ.
Đánh xong thì lại xin lỗi rồi là bản thân anh là bác sĩ.
Thì anh lại băng bó sửa những cái vết thương đó.
Rồi lại xin lỗi.
Còn đối với chị Đặng Thị Hiếu.
Khi đến với anh Triệu Văn Hải.
Là chị Hiếu chưa lập gia đình lần nào.
Nhưng thời gian quen biết với Hải rất ngắn.
Khoảng cuối tháng 12 năm 2017 thì quen biết.
Và đến tháng 3 năm 2018 là đã cưới.
Và trong vòng 5 cho đến 6 tháng lấy nhau.
Thì Hải đã đánh Hiếu vài lần.
Vậy có khi nào Hải trong lúc giận dữ?
Đã ra tay sát hại chị Hiếu.
Hai vợ chồng mới ở với nhau được gần tầm tuần này.
Thì là thấy góp tiếng với nhau lắm.
Thấy to tiếng ở trong nhà.
Mà cửa sổ ở đây thì là nó chưa đóng kín à?
Nghe được, nghe cả nhau.
Hiếu cũng lồi đầu ấy.
Cũng nói to với Hải nhiều lắm.
Sau hai hôm sau thì là kiểu như là thấy gái to thế này.
Thì cô cũng bảo nó.
Sau kiểu nó lên lấy cơm thừa các thứ lên.
Cho cô trăn trối.
Bảo con đừng có ác mồm với.
Đàn ông nó rượu vào là nó.
Nó không chừa cái gì đâu.
Nó nóng lên là mình thiệt thân đấy.
Cô còn nói nhắc nó thế mà.
Xong bảo là nó bây giờ.
Nó tức lên nó đấm vào tường.
Còn thiếu là chưa đánh con thôi.
Và thấy nó nói thế.

Còn để chắc chắn đấy là hung thủ gây án.
Thì cần phải dựa vào những chứng cứ.
Xác đáng trong quá trình điều tra.
Cùng với những chứng cứ thu được.
Ở hiện trường lúc này.
Như vậy, trong lúc đợi kết quả giám định.
chính xác mẫu máu này là của nam hay nữ
Máu này là của nam hay nữ.
Và chữ viết trên tập giấy hiện trường.
Xảy ra vụ việc của phòng kỹ thuật hình sự.
Thì lúc này các điều tra viên.
Để tiếp cận nơi làm việc của hai vợ chồng Hải.

Và Chi cục Phát triển Nông thôn tỉnh Cao Bằng.
Cũng như các bạn bè, người thân.
Để tìm hiểu các mối quan hệ.
Những mâu thuẫn trong thời gian qua hay không?
Những tình tiết này được xem là.
Mắt xích cực kỳ quan trọng.
Để lực lượng phá án tập trung truy xét.
Tại địa bàn thành phố Cao Bằng.
Xảy ra một cái vụ án đặc biệt như thế.
Mà tại địa bàn thành phố.
Như vậy thì dư luận.
Quần chúng dân đặt ra rất.
Nhiều vấn đề, cho nên áp lực trong.

để lực lượng phá án tập trung trùi xét
Quan trọng. Do vậy là.
Trong thời điểm đấy thì toàn bộ thông.
Tin liên lạc là đều bị cắt.
Điện thoại của vợ.
Điện thoại của chồng.
những tình tiết này được xem là
mắt xích cực kỳ quan trọng
Lần theo cái mối quan hệ.
Trong quá trình học.
Bác sĩ ở ngay Đại học Y khoa.
Nội, Thái Nguyên. Quan hệ.
để tìm hiểu các mối quan hệ
Vào năm 2017 thì Hải cũng.
những tình tiết này được xem là
Nâng cao kiến thức về.
Ngành y thì có thời gian.
Sống và quan hệ bạn bè ở thành phố.
những tình tiết này được xem là
mắt xích cực kỳ quan trọng
để tìm hiểu các mối quan hệ
Quán cơm, quán ăn.
Nhà nghỉ, nhà trọ, bến xe.
Và những mối quan hệ cũ của Hải thì ngay sau đó thì cũng xác minh thêm được.
Cái trường hợp là có một cô bạn quen thân với Hải ở khu vực Đại Từ.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, từ những dấu vết máu tại ngôi nhà.
Ở tổ 13, phường Sông Hiến, thành phố Cao Bằng, vụ án dần dần được hé lộ.
Đầu mối phá án lại bắt đầu từ mối quan hệ với một cô bạn gái của Hải.
Ở khu vực Đại Từ, Thái Nguyên.
Vậy phải chăng Hải và cô gái đó có quan hệ bất chính dẫn đến vợ là chị Hiếu biết chuyện?
Nên cả hai đã nảy sinh ý định giết người.
Xin mời quý vị và các bạn đón xem phần 2 của chương trình vào giờ này tuần sau.
Còn bây giờ, chương trình Hành trình phá án tuần này đến đây cũng xin được kết thúc.